Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long vừa tổ chức khảo sát thực tế và ký kết hợp đồng chuyển giao quyền sử dụng độc quyền.
Giống lúa thuần OM 5954 cho công ty giống cây trồng nông Việt Pháp Đắk Lắk.
Đây là giống lúa đầu tiên được Viện Lúa Hợp tác chuyển giao sử dụng độc quyền cho một doanh nghiệp thuộc khu vực Tây Nguyên.
Giống lúa thuần OM 5954 được lai tạo từ hai giống lúa OM 1644 và OM 1.
Với thời gian sinh trưởng từ 95 đến 100 ngày, cây lúa có khả năng đẻ nhánh mạnh, chiều cao từ 100 đến 110.
Cm. Cây lúa có khả năng phản ứng bệnh đạo ôn cấp 6, phản ứng dày nâu từ cấp 3 đến cấp 5.
Cho năng suất trong vụ đông xuân từ 6 đến 7 tấn trên một hectare lúa khô, vụ hè thu từ 6 đến 7 tấn trên một hectare lúa khô.
Dòng lúa này có khả năng thích nghi ở vùng đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ, miền Trung và Tây Nguyên.
trong chiến lược phát triển đối với giống lúa om năm nghìn chín trăm năm mươi bốn
Trước mắt công ty giống cây trồng nông Việt Pháp.
Sẽ tập trung ở 5 tỉnh vùng Tây Nguyên và sẽ mở rộng ở các tỉnh miền Trung.
Tiến tới đưa giống lúa này ra khai thác ở khu vực miền Bắc.